Gọi giúp đỡ kịp thời của anh mà vượt qua được nguy kịch như được sinh ra thêm lần nữa. Ngoài công tác chuyên môn, anh cũng dành thời gian làm công tác từ thiện, vì thế bà con mới gọi anh một cách gần gũi, anh hùng từ thiện. Thưa quý vị khán giả, dịch Covid-19 đang dần bị đẩy lùi là nhờ vào sức mạnh của toàn dân, toàn quân đồng lòng quyết tâm chống dịch. Bên cạnh đó còn cả mồ hôi, nước mắt, cả sự hy sinh cao cả của các y bác sĩ, các chiến sĩ công an, bộ đội. Bởi vậy chúng ta cần biết trân trọng và bảo vệ thành quả chống dịch. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.